Tại thành phố Đà Nẵng, trong hai ngày 31 tháng 10 và ngày 1 tháng 11, Bộ Thông tin và Truyền thông và Cơ quan Thường trực Hội đồng Giáo dục Quốc phòng An ninh Trung ương.
Phối hợp tổ chức hội nghị tập huấn bồi dưỡng kiến thức quốc phòng an ninh cho cán bộ, phóng viên, biên tập viên thuộc các cơ quan báo đài trung ương và địa phương trong cả nước.
Hội nghị do các giảng viên cao cấp của Học viện Quốc phòng, Học viện An ninh và Học viện Báo chí và Tuyên truyền giảng dạy.
Đã tập trung phổ biến 5 chuyên đề về chủ trương, đường lối của Đảng và Nhà nước liên quan đến quốc phòng an ninh của Việt Nam.
Định hướng thông tin tuyên truyền về quan điểm, đường lối, chính sách của Đảng và Nhà nước về công tác giáo dục quốc phòng, an ninh.
Cũng như đấu tranh với thông tin xấu độc trên không gian mạng, phòng chống các âm mưu phá hoại của các thế lực thù địch.
Đây không chỉ là dịp để Bộ Thông tin và Truyền thông bồi dưỡng các kỹ năng xử lý khủng hoảng truyền thông và kỹ năng phát ngôn của cán bộ.
Phóng viên, biên tập viên trong tình hình mới, mà còn là cơ hội cho mỗi cán bộ gặp gỡ, trao đổi nghiệp vụ làm báo trong kỷ nguyên số.